Tại Hà Nội, Học viện Hành chính Quốc gia đã tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2018-2019 dưới hình thức trực tuyến.
Với vai trò là trung tâm quốc gia đào tạo, bồi dưỡng cán bộ công chức viên chức nhà nước.
Học viện Hành chính Quốc gia đã có nhiều đóng góp quan trọng vào quá trình nâng cao hiệu lực, hiệu quả của nền hành chính nhà nước.
Thực hiện cải cách hành chính, cải cách chế độ công vụ công chức.
Đặc biệt, kể từ năm học 2017-2018, thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Học viện đã có bước chuyển mình quan trọng theo hướng tinh gọn, tập trung đào tạo nguồn nhân lực có chất lượng.
Nghiên cứu khoa học hành chính, ghi nhận và biểu dương những nỗ lực thành tích của nhà trường thời gian qua.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân đề nghị học viện tiếp tục đổi mới nội dung đào tạo.
Đảm bảo lý luận và đáp ứng yêu cầu thực tiễn của nền hành chính nhà nước kiến tạo.
Liêm chính, trách nhiệm, hiện đại, phục vụ nhân dân.
Đồng thời quy hoạch học viện thành trung tâm đào tạo, bồi dưỡng cán bộ công chức viên chức ngang tầm khu vực.